Tại tỉnh Thanh Hóa, mưa lũ đã gây ra rất nhiều thiệt hại nặng nề, đặc biệt là tại hai huyện Mường Lát và Quan Sơn.
Tính riêng tại huyện Quan Sơn hiện vẫn còn tới 11 người bị mất tích và nhiều bản vẫn còn bị lũ ống, lũ quét cô lập.
Hiện tại tỉnh Thanh Hóa đã chủ động phân công lực lượng để tập trung cho công tác cứu hộ cứu nạn.
Tìm kiếm các nạn nhân còn đang mất tích và khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Các lực lượng đã được điều động, tổ chức các tổ công tác khép kín địa bàn để tìm kiếm những người mất tích dọc hai con sông lớn của huyện Quan Sơn là sông Luồng và sông Lò.
Công ty Viễn thông Quân đội Việt Theo cũng đã nối thông tuyến cáp qua sông Luồng, kết nối thông tin liên lạc tạm thời với bản Sa Ná.
Bản bị thiệt hại nặng nề nhất của xã Nam Mèo trong đợt lũ vừa qua.
Bảy tổ công tác khác cũng cắt rừng, vượt sông cố gắng tiếp cận các bản bị chia cắt cô lập.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh cũng đã lên và trực tiếp chỉ đạo cùng với các sở ngành như là Sở Nông nghiệp, Sở Giao thông và có cả quân khu 4 để trực tiếp chỉ đạo tại cái hiện trường.
Cái tổ vào những cái bản mà hiện nay đang còn bị chia cắt thì một số tổ thì đã đến được và có thông tin về.
Một số tổ thì có thể là đã đến rồi nhưng mà vì là đang mất thông tin cho nên là chưa liên lạc được về với chỉ huy.
Nhìn chung là các tổ thì đã đang triển khai cái nhiệm vụ rất là tốt.
Trong ngày 4 tháng 8, Sở Công Thương tỉnh Thanh Hóa đã chuyển lên huyện Quan Sơn gần 3.000 thùng mì tôm và lương khô, hơn 500 thùng nước khoáng để hỗ trợ các hộ dân bị mất nhà cửa.
Sở Giao thông Vận tải Thanh Hóa bố trí tối đa nguồn lực bảo đảm thông tuyến quốc lộ 16 nối huyện Quan Sơn với xã Trung Lý của huyện Mường Lát.
Mặc dù đã được tập trung nhân sự nhưng việc tìm kiếm người mất tích và khắc phục hậu quả thiên tai vẫn.
Còn nhiều khó khăn, đến chiều ngày 5 tháng 8, huyện Quan Sơn vẫn còn 10 người mất tích.